Nhân kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, cùng các đồng chí lãnh đạo thành phố Hà Nội đã đến dâng hương.
Tưởng niệm đồng chí Tổng Bí thư Trần Phú, Tổng Bí thư Lê Duẩn và đến thăm chúc Tết.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội.
Sau khi dâng hương tưởng niệm các đồng chí Tổng Bí thư Trần Phú và Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Các đồng chí lãnh đạo thành phố Hà Nội đã đến thăm, chúc Tết các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Thay mặt Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô, đồng chí Hoàng Trung Hải trân trọng cảm ơn.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội đã luôn dành tình cảm quý mến.
Quan tâm tới sự phát triển của thủ đô.
Mặc dù tuổi cao nhưng các đồng chí vẫn tâm huyết, trách nhiệm đóng góp nhiều ý kiến vào công việc chung của thành phố.
Đồng chí Hoàng Trung Hải chúc các đồng chí dồi dào sức khỏe và tiếp tục có những đóng góp quý báu.
Cho sự nghiệp đổi mới của đất nước và thủ đô Hà Nội.